Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình Nhân dân. Sau đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Quốc hội thảo luận về việc bỏ sổ hộ khẩu vẫn giữ giấy xác nhận khai báo cư trú. Việt Nam kiên trì giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình.
Thưa quý vị, sáng nay 23 tháng 5, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ tư dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Mở đầu phiên họp sáng, Quốc hội đã nghe các báo.
Cáo của dự án luật cư trú, dự án luật đang nhận được sự quan tâm của người dân.
Nội dung sửa đổi bổ sung thủ tục về đăng ký thường trú, tạm trú trong dự luật này.
Theo hướng, cơ quan đăng ký quản lý cư trú có trách nhiệm tiếp nhận, kiểm tra, cập nhật thông tin địa chỉ thường trú, tạm trú mới của người đăng ký vào cơ sở dữ liệu về cư trú.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thông báo bằng văn bản cho người đăng ký về việc đã cập nhật thông tin về nơi thường trú, tạm trú của họ vào cơ sở dữ liệu này mà không cấp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Theo cơ quan thẩm tra dự án luật, cơ quan soạn thảo làm rõ quy định ngay trong luật trách nhiệm cung cấp, chia sẻ thông tin, dữ liệu về cư trú giữa các cơ quan nhà nước, việc khai thác các thông tin từ cơ sở dữ liệu.
Ủy ban pháp luật tán thành việc cải cách, đơn giản hóa thủ tục hành chính trong công tác đăng ký quản lý cư trú như quy định của dự thảo luật.
Để góp phần tạo điều kiện thuận lợi hơn cho công dân thực hiện quyền tự do cư trú trên cơ sở ứng dụng thành tựu khoa học và công nghệ trong quản lý cư trú, bảo đảm công khai, minh bạch, phù hợp với mục tiêu xây dựng chính phủ điện tử. Đề nghị chính phủ.
Đẩy mạnh thu hút đầu tư trong và ngoài nước, khôi phục thúc đẩy sản xuất kinh doanh và xuất khẩu.
Kích cầu du lịch, khuyến khích tiêu dùng nội địa, thúc đẩy đầu tư công.
Tập trung tháo gỡ khó khăn với các doanh nghiệp quy mô lớn, các doanh nghiệp có vướng mắc.
Chậm triển khai trong nhiều năm, tạo điều kiện thúc đẩy đầu tư, khởi công dự án.
Đồng thời, giao Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Khuyến khích người dân tiêu dùng hàng nội địa theo phương châm người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam để hỗ trợ doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm, thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Năm 2020, tỉnh Yên Bái hỗ trợ làm hơn 790 nhà ở cho hộ người có công.
Người nghèo đặc biệt khó khăn về nhà ở với tổng kinh phí hơn 28 tỷ đồng.
Phần đầu hết tháng 9 năm 2020, hoàn thành việc làm nhà ở cho các đối tượng thuộc đề án.
Thực hiện đề án hỗ trợ nhà ở cho người có công với cách mạng, hộ nghèo và đặc biệt khó khăn về nhà ở tỉnh Yên Bái năm 2020.
Thì mức hỗ trợ 40 triệu đồng đối với hộ đang ở nhà tạm hoặc nhà hư hỏng phải phá rỡ để xây mới.
Hỗ trợ 20 triệu đồng đối với hộ đang ở nhà tạm hoặc nhà bị hư hỏng nặng, phải sửa chữa khung, tường và thay mới mái nhà.
Ngoài nguồn kinh phí hỗ trợ của nhà nước theo đề án, các địa phương sẽ huy động kinh phí từ nguồn xã hội hóa.
Và vận động nhân dân giúp đỡ ngày công, vật liệu để các hộ sớm hoàn thành việc sửa chữa làm nhà mới.
Từ năm 2014 đến năm 2019, tỉnh đã hỗ trợ làm nhà, sửa chữa cho hơn 2.750 hộ người có công với cách mạng.
Và hơn 3.270 hộ nghèo làm nhà ở.
Thông qua hỗ trợ, giúp các hộ chính sách ổn định cuộc sống, yên tâm lao động sản xuất và phát triển kinh tế.
Hưởng ứng tháng công nhân năm 2020, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã tổ chức chương trình.
Phiên chợ công nhân giá không đồng.
Nhằm hỗ trợ công nhân có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng bởi COVID-19 trong các khu công nghiệp.
Phiên chợ có 15 gian hàng với trên 2.000 sản phẩm là các mặt hàng thiết yếu như gạo, đường, mì tôm.
Dầu ăn, nước mắm, sữa, trứng, giấy vệ sinh, quần áo, dầu gội, sữa tắm và một số dược phẩm khác.
Đến với phiên chợ, công nhân lao động được cắt tóc, tư vấn sức khỏe và pháp luật miễn phí.
Để thuận tiện cho quá trình mua hàng, công đoàn các khu công nghiệp tỉnh đã phát hành 5.000 phiếu mua hàng không đồng.
Trị giá 100.000 đồng một phiếu cho công nhân lao động khó khăn tham gia phiên chợ.
công đoàn cũng ủng hộ cho cơ hội phần khó khăn trong cuộc sống

Tại chương trình, Ban Thường vụ Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam tặng hai nhà mái ấm công đoàn cho đoàn viên có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, tổng trị giá 80 triệu đồng.
Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh cũng dành tặng 50 suất quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chương trình diễn ra đến hết ngày 24 tháng 5.
Còn tại tỉnh Quảng Bình, để giúp bà con người Rục.
Xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.
Có ngôi nhà mới vững chãi, yên tâm phát triển sản xuất, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Quảng Bình đã tiến hành sửa chữa, nâng cấp và làm sân cho 87 nhà ở của đồng bào.
Không chỉ vậy, những căn nhà kiên cố này sẽ giúp bà con yên tâm vượt qua mùa mưa bão sắp tới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trong căn nhà mới vừa được nâng cấp sửa chữa, gia đình anh Hồ Xuân Việt rất vui mừng.
Vì từ nay đã có nơi ở ổn định để yên tâm sản xuất.
Không phải lo mưa gió khi mùa mưa bão về. Trước đây nhà cửa vất vả dột nát nhiều quá, bây giờ nói chung cũng rất cảm ơn.
Đảng, Nhà nước cũng quan tâm cho được cái nhà thì gia đình tôi cũng đỡ ổn định hơn. Nói chung rất cảm ơn Đảng và Nhà nước. Để giúp bà con đồng bào Rục, xã Thượng Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình có ngôi nhà mới khang trang.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình trích từ quỹ vì người nghèo hơn 1,6 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân huyện Minh Hóa trích hơn 500 triệu đồng.
Cùng với các nhà hảo tâm hỗ trợ xi măng.
Để sửa chữa, làm sân cho 87 nhà ở của đồng bào Rục tại bốn bản ở xã Thượng Hóa.
Rất là đẹp, trong đó đồng bào có ngôi nhà khang trang để ở sinh hoạt sinh sống. Chúng tôi thấy cũng rất là phấn khởi và đồng bào cũng rất là vui mừng. Ủy ban Mặt trận sau khi kêu gọi hỗ trợ thì được các cấp ủy Đảng, chính quyền, rồi bộ đội biên phòng, đồn biên phòng cũng như là ở xã, ở cấp thôn thì đã hỗ trợ để khắc phục sửa chữa, huy động mọi cái nguồn lực từ các cái nguồn để hoàn thành 87 cái căn nhà hôm nay và bàn giao cho bà con sử dụng.
Việc sửa chữa 87 ngôi nhà cho bà con đồng bào Rục ở tỉnh Quảng Bình là việc làm hết sức ý nghĩa.
Không chỉ giúp bà con có nơi ở ổn định, khang trang.
Mà còn giúp đồng bào nơi đây có thêm nghị lực để tiếp tục sản xuất, phát triển kinh tế.
Từng bước vươn lên thoát nghèo.
Thưa quý vị, mới đây tổ chức xếp hạng tín nhiệm S&P Global Ratings.
Thông báo tiếp tục duy trì xếp hạng tín nhiệm quốc gia của Việt Nam ở mức triển vọng ổn định.
Theo Bộ Tài chính, việc S&P khẳng định xếp hạng tín nhiệm quốc gia của Việt Nam ở mức triển vọng ổn định.
Phản ánh đánh giá của tổ chức này về tiềm năng phục hồi mạnh mẽ của nền kinh tế Việt Nam.
Sau thời gian giảm tốc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tổ chức này nhận định thành tựu tăng trưởng vững chắc của Việt Nam trong những năm qua.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ duy trì định mức tín nhiệm quốc gia của Việt Nam.
Quảng Trị là một trong những tỉnh đứng đầu của cả nước về phát triển rừng bền vững FSC.
Chiếm trên 11% số rừng bền vững trong cả nước.
Tuy nhiên, thời gian qua do dịch COVID-19 xảy ra, các đơn hàng từ châu Âu và nhiều nước khác không thu mua.
Đã gây rất nhiều khó khăn cho các doanh nghiệp chế biến gỗ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 50 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực chế biến gỗ ván ghép thanh.
Gỗ răm và viên nén năng lượng.
Do dịch bệnh COVID-19 nên các doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn về đầu ra. Gỗ rừng trồng thì đơn hàng cũng giảm và hủy.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 22.000 hectare rừng có chứng chỉ FSC.
Hiện tại giá gỗ FSC chỉ ngang với giá gỗ thường.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng các doanh nghiệp này vẫn cố gắng ổn định đời sống cho người lao động.
Trước những khó khăn của các doanh nghiệp chế biến gỗ.
Cũng như người trồng rừng gỗ lớn FSC, tỉnh Quảng Trị đã và đang triển khai một số giải pháp.
Ủy ban tỉnh Quảng Trị cũng đã chỉ đạo các cấp các ngành phối hợp với các doanh nghiệp rà soát lại.
Trước hết là phải quan tâm đến cái vấn đề người lao động.
Bên cạnh đó thì tỉnh cũng rà soát lại một số cái chính sách như miễn giảm thuế, tiền thuê đất.
Thuế thu nhập doanh nghiệp rồi các loại thuế khác để cho doanh nghiệp tái sản xuất.
Hỗ trợ trực tiếp nhằm vào cái đối tượng lao động là chính.
Còn doanh nghiệp thì hỗ trợ về cái chính sách.
Khôi phục và ổn định sản xuất cho cái ngành gỗ và ngành trồng rừng.
Tỉnh Quảng Trị đang phấn đấu từ nay đến năm 2025 sẽ sản xuất mỗi năm 1 triệu mét khối gỗ xẻ.
Tỉnh đang tìm cách tháo gỡ khó khăn, xây dựng mô hình chuỗi giá trị liên kết.
Từ trồng đến chế biến, tiêu thụ sản phẩm.
Tỉnh Quảng Trị cũng xác định đây là ngành công nghiệp chủ lực của tỉnh trong thời gian tới.
Trong khi đó, tại tỉnh Kiên Giang, thời gian gần đây đã hai lần xảy ra cháy lớn.
Ở rừng Tràm, huyện Hòn Đất.
Gây thiệt hại khoảng 40 hectare rừng tràm gần 3 tuổi.
Hiện lực lượng chức năng đang cử người túc trực ngày đêm để phản ứng kịp thời nếu tiếp tục có cháy.
Đám cháy thứ hai bùng phát cách đây 2 ngày, cách khu vực cháy trước khoảng 3 km.
Thời tiết hanh khô, nóng và có gió thổi mạnh nên đám cháy bùng phát rất nhanh và lan ra nhiều khu vực.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hòn Đất cho biết, tổng cộng có khoảng 400 lượt người tham gia chữa cháy.
thuộc các lực lượng chữa cháy tại chỗ, lực lượng kiểm lâm, cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang, Sư đoàn Bộ binh 4, Quân khu 9.
Các lực lượng hiện vẫn đang túc trực tại hiện trường.
Tới thời điểm hiện tại, đám cháy tại rừng tràm huyện Hòn Đất, Kiên Giang đã cơ bản được khống chế.
Nhưng thời tiết hanh khô có thể gây cháy lại bất cứ lúc nào.
Sau một tuần thực hiện ra quân tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ.
Theo kế hoạch số 1923 của Cục C08 Bộ Công an, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Ninh Bình.
Đã kiểm tra hơn 9.460 phương tiện, trong đó xử lý hơn 1.800 trường hợp vi phạm giao thông.
Với số tiền phạt hơn 1,7 tỷ đồng.
Trong tuần đầu tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại Ninh Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường kiểm tra, kiểm soát, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tập trung các vi phạm là nguyên nhân dẫn đến ủn tắc và tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông ghi nhận các lỗi vi phạm các quy định về dừng đỗ.
Không có giấy phép lái xe hoặc đăng ký xe, không có hoặc không mang theo giấy chứng nhận.
Bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới còn hiệu lực.
Chúng tôi đã triển khai trên địa bàn toàn tỉnh, từ phòng cảnh sát giao thông đến công an các huyện thành phố, là phòng cảnh sát giao thông là 10 ca công tác một ngày và công an huyện thành phố là 27 ca công tác một ngày, huy động tới 185 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia trong một ngày. Trong thời gian tới, để đẩy mạnh thực hiện tổng kiểm soát nhằm kiềm chế tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị toàn tỉnh tiếp tục tập trung xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, làn đường, phần đường, tránh vượt, vi phạm quy định về mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.